Trong khi đó tại Bình Định, mặc dù không phải là địa bàn đặc thù về tội phạm ma túy.
Nhưng trong thời gian vừa qua, nhiều đối tượng phạm tội về ma túy đã bị phát hiện.
Đáng chú ý là trong nhiều vụ việc, các đối tượng đã thuê phòng trọ hay phòng khách sạn.
Để ẩn nấp, dùng làm nơi tàng trữ, sử dụng mua bán ma túy để tránh sự truy bắt của lực lượng chức năng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Bình Định.
Cuối tháng 5 năm 2016, lực lượng phòng chống ma túy công an thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Kiểm tra một khách sạn ở phường Bình Định.
Bắt quả tang Lâm Duy Kha, sinh năm 1992, chú thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum.
Đang tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Việc thuê phòng trọ hết sức đơn giản, chủ khách sạn chỉ cần trả đủ tiền là được.
Tôi có đem thêm ma túy từ Kon Tum xuống chơi tại phòng. Vô thuê nhà nghỉ thì chủ nhà nghỉ bình thường, trả tiền là nhà nghỉ không khó khăn hết, không kiểm tra.
Còn đây là nhóm đối tượng tụ tập sử dụng ma túy đã bị công an phường Nhơn Phú.
thành phố Quy Nhơn phát hiện vào đêm ngày 20 tháng 5 năm hai nghìn.
Các đối tượng khai nhận đã rất nhiều lần thuê phòng tại khách sạn để tiện việc sử dụng ma túy tập thể.
Khi lực lượng chức năng kiểm tra căn phòng này, mùi thuốc bốc lên nồng nặc.
Khoảng dăm ba ngày thì ở rồi.
Lại đi rồi sau đó cũng quay lại ở.
Nhưng mà thì các trường tranh ở.
Nhưng mà cũng có đầy đủ giấy chứng minh đăng ký.
Nên là em cũng không có quan tâm lắm.
Nên khi các anh công an phường lên kiểm tra thì phát hiện ra có sử dụng ma túy đá.
Điều em rất là bất ngờ với lại là cũng rất lo lắng.
Đầu năm 2016, khi lực lượng phòng chống ma túy kiểm tra một nhà trọ ở phường Đống Đa.
thành phố Quy Nhơn, thu giữ nhiều tăng vật.
Và làm rõ một đường dây mua bán ma túy liên tỉnh. Một số ở nhà trọ, nhà nghỉ hay khách sạn, người ta che giấu cái hành vi của họ thôi. Vì người ta thấy đồng tiền, người ta có.
và làm dụng một đèo trò ở phường đông đa
Trong đó thì đương nhiên họ phải biết vào để làm gì, chỉ có vào đó sử dụng ma túy hoặc đánh cờ bạc. Mà một số nhà nghỉ, nhà trọ, khách sạn người ta bảo là tôi không.

Túy lây lan cần sự chung tay góp sức của cả cộng đồng, đừng vì lợi.